Tách ra khỏi cộng đồng. Theo kế hoạch, công tác test kháng nguyên diễn ra tại 3 điểm là núi Hiểu, Trung Đồng và Tam Tầng, huyện Việt Yên là tâm dịch hiện nay.
Với sự chuẩn bị kỹ cùng hệ thống giường bệnh đạt khoảng gần 2.000 sẽ góp phần nâng cao năng lực điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn tại tỉnh Bắc Giang hiện nay.
Trong khi đó, tại thủ đô Hà Nội cũng tăng cường siết chặt hơn nữa các biện pháp phòng chống dịch.
Vào ngày hôm qua 25 tháng 5, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành.
Văn bản số 1597 về việc tăng cường trách nhiệm người đứng đầu, quyết liệt thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại các cơ quan đơn vị thuộc thành phố.
Giám đốc, thủ trưởng các sở ban ngành thành phố, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, Chủ tịch, Tổng giám đốc các tổng công ty, doanh nghiệp nhà nước thuộc thành phố.
Tập trung chỉ đạo thực hiện quyết liệt, nghiêm túc các nhiệm vụ, nội dung quy định công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đảm bảo giữ an toàn tuyệt đối tại các cơ quan công sở và sức khỏe cho cán bộ công chức viên chức và người lao động tại các cơ quan đơn vị.
Chủ tịch UBND tp yêu cầu các đơn vị địa phương quản lý chặt chẽ cán bộ công chức, viên chức, người lao động.
Trường hợp những cán bộ công chức viên chức, người lao động trực thuộc các cơ quan đơn vị khi ra khỏi thành phố trong các ngày nghỉ lễ hoặc các ngày thứ bảy, chủ nhật.
Ngoài giờ hành chính phải được sự đồng ý của thủ trưởng đơn vị hoặc lãnh đạo cấp trên, phải báo cáo lại với đơn vị khi trở lại thành phố.
Đồng thời khai báo y tế online tại website tờkhaiyt.vn và các ứng dụng nCoV, Bluezone trong vòng 24 giờ từ khi có mặt tại thành phố.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Nam vừa ra quyết định kết thúc cách ly y tế đối với các thôn.
Khu vực dân cư và thực hiện giãn cách xã hội đối với thôn, khu vực dân cư thuộc ba xã trên địa bàn huyện Lý Nhân.
Gồm các thôn Quan Nhân, Thọ Lão, xã Đạo Lý, thôn Năm Đồng Yên và một khu vực thuộc thôn 1 Phú Trương, xã Trân Lý, thôn Nội Đọ và một phần khu vực thôn Cầu Không, xã Bắc Lý.
Đồng thời thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ đối với 6 thôn và khu vực dân cư trong thời gian 14 ngày.
Từ 20 h ngày 25 tháng 5 năm 2021. Kết thúc áp dụng biện pháp cách ly giãn cách xã hội đối với các khu vực còn lại của các xã Chân Lý, xã Bắc Lý và xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân từ 20 h ngày 25 tháng 5 năm 2021.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Ủy ban nhân dân huyện Lý Nhân yêu cầu ba địa phương tiếp tục tuyên truyền vận động người dân.
Thực hiện tốt biện pháp giãn cách xã hội theo quy định, nhất là thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Duy trì hoạt động của các tổ covid cộng đồng, tiếp tục chăm lo đời sống cho bà con nhân dân sau những ngày cách ly.
Tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ kép vừa phòng chống dịch bệnh COVID-19 vừa phát triển kinh tế xã hội.
Như vậy, huyện Lý Nhân chỉ còn xã Công Lý đang thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chủ số hàng này là một phụ nữ người Hồng Kông không xuất trình được bất cứ giấy tờ gì liên quan đến nguồn gốc xuất xứ cũng như là các quy chuẩn về chất lượng kiểm định.
Ghi nhận của phóng viên thời.
Vì đã có thời gian làm việc và sinh sống 5 năm tại Việt Nam nên đã thành thạo tiếng Việt và thường xuyên giao dịch hàng hóa qua các trang mạng điện tử.
Thời gian gần đây, với tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, Mai đã móc nối với một số đối tượng bên kia biên giới thông qua các trang bán hàng, nhập lậu hàng chục thùng khẩu trang vào nội địa.
chủ lô hàng là lâm tuyết mai
Sau đó thì muốn đảm bảo sức khỏe của mình ấy thì chỉ mua ở Trung Quốc về.
Mua về.
Đây đều là khẩu trang mang nhãn hiệu N95.
Trên thị trường, những khẩu trang này có giá 50.000 đồng một chiếc.
Tuy nhiên, Lâm Tuyết Mai khai nhận cả lô hàng mua với giá 60 triệu đồng, tức là chỉ khoảng 6.000 đồng một chiếc.
Nếu số hàng này được thuận lợi đưa ra thị trường, những lái buôn như Lâm Tuyết Mai sẽ thu về một khoản lợi nhuận không nhỏ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai toàn bộ hàng.
Trên là không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không có giấy kiểm định chất lượng của cơ quan y tế trong nước được cấp phép.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng thì đang trong cái thời gian dịch bệnh Covid.
Đây cũng là một đặc điểm của các đối tượng mà lợi dụng cái dịch bệnh để khai thác về cái thị trường Việt Nam do cái nhu cầu của người sử dụng.
Với thứ nhất là một là cái giá cả nó cũng là thấp hơn với các cái giá thực tế.
Cái đối tượng thì cũng khai nhận tại cơ quan công an lợi dụng cái dịch bệnh Covid.
Để trục lợi liên quan đến các chính sách của cơ chế thị trường sản xuất các cơ sở trong nước để hoạt động mang tính chất trục lợi và kiếm lời.
Trong bối cảnh dịch bệnh căng thẳng như hiện nay, khẩu trang là một dụng cụ y tế quan trọng không thể thiếu để phòng dịch.
Thế nhưng nếu không lựa chọn kỹ, rất có thể người tiêu dùng sẽ mua phải những chiếc khẩu trang được nhập lậu từ nước ngoài như thế này.
Không được cơ quan y tế thẩm định cấp phép, rất khó có thể bảo đảm những chiếc khẩu trang này sẽ góp phần chống dịch hiệu quả.
Phường An Thạnh, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, hít phải khí ammoniac.
Sức khỏe đã tạm thời ổn định, được xuất viện về nhà, chỉ còn một số ít vẫn đang được theo dõi tại bệnh viện.
Trước đó vào chiều ngày 25 tháng 5, hàng chục công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Sang Hung Cheng bất ngờ bị ngất xỉu do hít phải khí lạ.
Các công nhân nhanh chóng được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Qua thống kê có khoảng 46 công nhân được đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng huy động lực lượng xuống hiện trường.
Di tản người dân, tìm kiếm khu vực rò rỉ khí lạ và người bị nạn.
Sau thời gian ngắn, lực lượng chức năng phát hiện khí lạ gây ngạt cho công nhân là khí ammoniac bị rò rỉ từ một cơ sở sản xuất nước đá kế bên của công ty.
Vị trí rò rỉ đã được lực lượng chức năng khóa lại ngay sau đó.
Đồng thời tiếp tục xử lý hóa chất và làm loãng nồng độ khí này trong không khí.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn Sang Hung Cheng cũng đã cho toàn bộ công nhân nghỉ ca tối để tránh bị ảnh hưởng.
Hiện tại khu vực này không còn bị rò rỉ khí ammoniac, các công nhân đã đi làm trở lại bình thường.
chương trình an ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với sự dẫn dắt của anh thế cương và chị đinh hạnh